Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ sập kính tại The Coffee House số 1 Thái Hà, Trung Liệt, Đống Đa, Hà Nội.
Khiến bác sĩ trẻ Hoàng Minh Lý bị thương nặng.
Mới đây, đại diện chuỗi cửa hàng cà phê này cho biết, nhãn hàng và gia đình nữ bác sĩ đã hoàn tất trao đổi.
Thống nhất được phương án giải quyết.
Được biết, sau một thời gian dài điều trị, bác sĩ Lý đã có những chuyển biến tích cực về sức khỏe.
Hiện đã được xuất viện để chuyển đến chuyên khoa phục hồi chức năng.
Thời gian qua, mạng xã hội liên tục chia sẻ thông tin về trường hợp bác sĩ Hoàng Minh Lý, 29 tuổi.
Quê quán Diễn Châu, Nghệ An, có nguy cơ liệt hoàn toàn sau tai nạn nghiêm trọng.
Tại cửa hàng The Coffee House, cơ sở Thái Hà, Hà Nội.
Sáng ngày 22 tháng 5, tại phòng bệnh khoa phẫu thuật cột sống Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Ông Hoàng Văn Thành, bố của bệnh nhân Hoàng Minh Lý thông tin, con gái ông được xuất viện.
Để chuyển đến chuyên khoa phục hồi chức năng.
Ông Hoàng Văn Thành chia sẻ, dù hiện tại con gái ông vẫn còn đau nhưng vẫn luôn giữ tinh thần lạc quan.
Ông nói, cơ quan bệnh viện K đã có những thăm hỏi động viên và điều trị kịp thời.
Giúp Lý trải qua thời kỳ chữa bệnh, Lý vẫn đau nhiều, ngồi chẳng được đâu, nhưng tinh thần rất lạc quan.
Ông Thành cũng chia sẻ thêm, trong thời gian tới, gia đình sẽ tiếp tục cắt cử anh em trong nhà.
Lên Hà Nội đồng hành cùng Lý trong quá trình phục hồi chức năng.
Đây là quá trình lâu dài, nhưng gia đình ông vẫn có thể yên tâm phần nào bởi có sự hỗ trợ điều trị chuyên môn.
Và giúp đỡ tận tình từ các y bác sĩ.
Ông nghẹn ngào, ông nói với con, bình thường mỗi năm con chỉ có thể về nhà một tháng, trừ hồi nhỏ chăm con.
Giờ con nằm trên giường bệnh, lại là lúc bố con được nhìn thấy nhau nhiều nhất.
Được biết, Hoàng Minh Lý sinh ra và lớn lên trong gia đình thuần nông tại xã Diễn Đồng.
Huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Gia đình hiện có hoàn cảnh vô cùng khó khăn.
Khi bố làm bộ đội công tác xa nhà, mẹ mắc bệnh u lympho, một thể bệnh ung thư máu tiên lượng nặng.
Hiện đang điều trị tại bệnh viện K3.
Gia đình hiện đang phải xoay sở các khoản viện phí cho quá trình điều trị kéo dài của Lý và mẹ.
Đúng thời điểm này, mẹ của Lý được bệnh viện sắp xếp lịch mổ nên ông Thành, bố của Lý vừa chăm vợ vừa chăm con.
Ông chia sẻ, gia đình neo người, ngoài Lý còn đứa em trai đã đi làm.
Một lúc xảy ra nhiều việc, thời gian đầu ông phải chạy qua chạy lại hai bệnh viện.
Những ngày gần đây đã nhờ được người chăm sóc cho vợ.
Ông tâm sự, con gái tốt nghiệp bác sĩ đa khoa trường Đại học Y Hà Nội khóa 2000.
Hoàn thành chương trình bác sĩ nội trú chuyên ngành ung thư khóa 2021.
Hiện công tác tại bệnh viện K3 cơ sở Tân Triều, Lý mới đi làm được một năm thì gặp tai họa.
Về vấn đề thỏa thuận với The Coffee House, ông Thành cho biết đã ủy quyền cho luật sư giải quyết.
Đồng thời cũng khẳng định hai bên đã đi đến thống nhất và giải quyết thỏa đáng.
Bác sĩ Trần Quang Trung, khoa ngoại thần kinh và cột sống, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết.
Sức khỏe của bệnh nhân Lý, chức năng thần kinh, bàng quang và hai chân vẫn đang phục hồi rất khó khăn.
Theo bác sĩ Trung, chức năng phổi của bệnh nhân Lý đã khá ổn, tuy nhiên qua siêu âm.
Màng dịch phổi vẫn mỏng hai bên nhưng không phải can thiệp mà chỉ theo dõi.
Bác sĩ Trung cho biết thêm, trong hôm nay và ngày mai, bệnh viện sẽ kiểm tra lại tình trạng sức khỏe.
Bệnh nhân lý một lần nữa.
Bác sĩ cũng đã liên hệ với các trung tâm phục hồi chức năng tốt nhất để tiếp tục quá trình điều trị.
Bác sĩ Trung nhấn mạnh thêm, chức năng sống của bệnh nhân khá ổn, tuy nhiên việc bệnh nhân tự vận động là rất khó.
Khó nhất là tập cho bệnh nhân ngồi được, bệnh nhân không thể tự ngồi mà phải có người đỡ, sau đó phải có chỗ dựa.
Bác sĩ cho biết, thời gian này bệnh nhân Lý sẽ chủ yếu được tập phục hồi chức năng.
Còn các vấn đề về nội khoa sẽ nhờ đến sự tư vấn của các chuyên khoa nội.
Bác sĩ Trung cũng cho hay bệnh nhân khá lạc quan, bản thân rất cố gắng, cái tâm của bệnh nhân cũng rất ổn.
Trước đó, tối ngày 20 tháng 4, bác sĩ Hoàng Minh Lý bị tấm kính cường lực tại quán cà phê The Coffee House.
Trên phố Thái Hà rơi vào người dẫn đến chấn thương, liệt nửa người.
Nữ bác sĩ hiện được điều trị tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Thông tin về sự việc, The Coffee House cho biết sự cố khiến 7 người, gồm 4 nhân viên, 3 khách hàng bị thương phải vào viện.
Trong đó 6 người đã ra viện và được quán chi trả toàn bộ.
Viện phí đợt đầu.
Sau thông tin nữ bác sĩ nội trú trẻ không may gặp tai nạn, nhiều người không khỏi tiếc nuối khi cánh cửa tương lai rộng mở của chị Lý dần khép lại.
Tuy nhiên, giáo sư tiến sĩ Lê Văn Quảng, giám đốc bệnh viện K cho biết, khi nữ bác sĩ nội trú Hoàng Minh Lý điều trị xong.
Sẽ bố trí công việc phù hợp nhất với tình trạng sức khỏe của cô.
Theo giáo sư tiến sĩ Lê Văn Quảng, để trở thành bác sĩ nội trú không phải điều dễ dàng.
Hiện bác sĩ nội trú Hoàng Minh Lý đã là cán bộ nhân viên của bệnh viện K.
Bởi vậy, khi sức khỏe của bác sĩ Lý điều trị ổn định, đi làm trở lại, bệnh viện sẽ bố trí công việc phù hợp nhất.
Bác sĩ Lý có thể đảm nhiệm công việc giảng dạy, trao đổi chuyên môn, nghiên cứu khoa học.
Được biết, sau khi bác sĩ Lý gặp tai nạn hy hữu, công đoàn bệnh viện K đã vận động quyên góp.
Đồng thời thường xuyên động viên thăm hỏi để bác sĩ Lý yên tâm điều trị.
Hiện mẹ của bác sĩ Lý cũng đang điều trị ung thư tại bệnh viện K.
Các đồng nghiệp của Lý thay nhau hỗ trợ chăm sóc mẹ cô.
Giáo sư tiến sĩ Trần Văn Thuấn, Thứ trưởng Bộ Y tế, nghe các bác sĩ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Báo cáo về tình trạng sức khỏe của bác sĩ Hoàng Minh Lý và yêu cầu các bác sĩ tại đây tập trung hỗ trợ tối đa.
Sát sao quá trình điều trị cho nữ bác sĩ.
Đến nay đã tròn một tháng sau ngày gặp tai nạn hy hữu trên.
Sức khỏe nữ bác sĩ có nhiều tiến triển tích cực.
Hiện, bác sĩ Lý vẫn đang được điều trị tích cực, tập phục hồi chức năng tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Trực tiếp điều trị cho bác sĩ Lý, bác sĩ Trần Quang Trung, khoa ngoại thần kinh và cột sống Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho hay.
Hiện sức khỏe của nữ bác sĩ diễn biến tốt, tình trạng phổi ổn định hơn và đang tập ngồi.
Cũng theo bác sĩ Trung, do gặp nhiều tổn thương nặng nên thời gian phục hồi của bác sĩ Lý sẽ rất dài.
Bên cạnh đó, Lý còn đối mặt với nhiều khó khăn trong việc phục hồi hoàn toàn, đặc biệt là khả năng đi lại và sinh hoạt cá nhân, khả năng sẽ phải ngồi xe lăn.
Tuy nhiên, bác sĩ Trung cho hay, sau khi sức khỏe ổn định, bác sĩ Lý vẫn có thể làm những công việc phù hợp hơn như bán giấy hoặc khám tư vấn online.
Vụ nữ bác sĩ bị tấm kính rơi vào người, gia đình chấp thuận phương án của The Coffee House.
Sau một tháng xảy ra sự cố vỡ kính tại quán cà phê The Coffee House, phía gia đình bác sĩ Hoàng Minh Lý và cửa hàng The Coffee House.
Đã thống nhất được phương án giải quyết và mong muốn khép lại sự việc.
Chiều ngày 20 tháng 5, đại diện chuỗi cà phê The Coffee House cho biết nhãn hàng đã thống nhất phương án xử lý với gia đình nữ bác sĩ Lý.
Trong vụ tấm kính quán cà phê rơi trúng người chị này.
Đại diện chuỗi cửa hàng cà phê cho biết đã cùng với gia đình tìm kiếm giải pháp giải quyết phù hợp từ khi xảy ra vụ việc.
Nhưng tại thời điểm đó, hai bên chưa đạt được ý kiến chung.
The Coffee House cho biết, chúng tôi trao đổi với gia đình trên tinh thần chị Lý là khách hàng gặp sự cố tại cửa hàng.
Nên chúng tôi không né tránh trách nhiệm và đã nỗ lực đưa ra giải pháp để giải quyết thỏa đáng.
Gia đình chị Lý cũng ghi nhận lời xin lỗi và thiện chí giải quyết của chúng tôi để đạt được giải pháp.
Đến nay, hai bên hoàn tất, trao đổi, thống nhất được phương án giải quyết và cùng mong muốn khép lại sự việc tại đây.
Tuy nhiên, đại diện nhãn hàng từ chối cung cấp thông tin cụ thể giữa hai bên do liên quan đến thỏa thuận bảo mật trước đó.
Về phương án đảm bảo an toàn cho khách hàng sau sự cố, The Coffee House thông tin đã làm việc.
Với tòa nhà Viettel.
Số 1 Thái Hà, Hà Nội yêu cầu bảo trì gia cố tất cả vách tường kính.
Bao quanh khu vực, đồng thời tăng cường tiêu chuẩn và tần suất kiểm tra, bảo trì hạ tầng.
Ở các cửa hàng còn lại trong hệ thống.
Bên cạnh đó, chuỗi cửa hàng cà phê này cũng gửi lời xin lỗi tới khách hàng sau sự cố.
Chiều cùng ngày, người nhà chị Lý cũng xác nhận đã thống nhất phương án giải quyết với The Coffee House.
Và cho biết hai bên cảm thấy thỏa đáng nên đã có những thỏa thuận rõ ràng.
Đồng thuận, người nhà bác sĩ Lý cũng không cung cấp thông tin về phương án giải quyết cụ thể.
Bởi hai bên đã thỏa thuận giữ bảo mật.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.